Xin được kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ cháy tiệm sửa xe máy trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Đến thời điểm hiện tại thì vụ cháy đã làm 3 người tử vong, bé trai 3 tuổi có tiên lượng rất xấu.
Vào trưa ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết bé trai 9 tuổi trong vụ cháy đã không qua khỏi.
Và sau khi làm các thủ tục pháp lý với thân nhân, bệnh viện đã hỗ trợ xe chở thi thể cháu về với gia đình.
Hiện nay tình trạng của cháu bé 3 tuổi cũng đang tiên lượng rất xấu và các y bác sĩ của bệnh viện đang nỗ lực hết sức để cứu chữa.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phun nước và cứu ba mẹ con ra ngoài.
Khoảng 15 phút sau, đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận và đưa cả ba ra ngoài.
Tuy nhiên, người mẹ đã tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.
Một người đàn ông có biểu hiện bất thường cầm con dao áp sát cổng trường tiểu học khiến học sinh hoảng loạn và bỏ chạy.
Công an phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương có mặt kịp thời đã khống chế được người này.

Công an phường Phú Mỹ cho biết người đàn ông này khoảng 30 tuổi, khi bị khống chế có biểu hiện nghi là ngáo đá, không bình thường nên lực lượng chức năng chưa lấy được lời khai để xác định danh tính.
Người này sau đó được đưa đến cơ sở y tế để cắt cơn và bàn giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Tỉnh Hải Dương vừa xét xử các bị cáo Nguyễn Văn Quang ở thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng.
Đỗ Anh Tuấn ở xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ về tội cướp tài sản.
Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lâm cùng ở xã Tân Tiến, huyện Gia Lộc về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Quang cho anh Nguyễn Văn Tuân là người cùng thôn vay 180 triệu đồng với lãi suất 2.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Do anh Tuân nhiều lần trả lãi không đầy đủ theo thỏa thuận, vào đầu tháng 9 năm 2021.
Quang đã yêu cầu anh Tuân viết giấy biên nhận tổng số tiền gốc và lãi đến tháng 8 năm 2021 là 250 triệu đồng.
Thời hạn trả nợ 3 tháng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được, Quang rủ Đỗ Anh Tuấn, Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lân nhiều lần đến nhà anh Tuân để đòi tiền.
Vào ngày 20 tháng 3 năm 2022, khi vợ chồng anh Tuân đang đi trên đường thì các đối tượng đã ép xe máy rồi hành hung và đe dọa.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Quang 11 năm 6 tháng tù, Đỗ Anh Tuấn 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lâm cùng chịu mức án 5 năm 6 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối với hành vi cho vay lãi của Quang, cơ quan chức năng tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý.
Thưa quý vị, vào ngày 26 tháng 8 năm 2023, một người phụ nữ dân tộc Mông trú tại xã Sủng Trà, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã đến đồn biên phòng Sơn Vĩ, bộ đội biên phòng Hà Giang tố giác bị một số đối tượng lừa bán sang Trung Quốc từ tháng 2 năm 2023.
Ngay sau khi tiếp nhận được nguồn tin tố giác, lực lượng chức năng đã triệu tập ba đối tượng.
Giàng Mí Ná, Sình Mí Già cùng chú tại tỉnh Hà Giang và Thò Mí Và chú tại tỉnh Cao Bằng để điều tra xác minh làm rõ, đồng thời cho bị hại nhận dạng trực tiếp đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác, ba đối tượng trên đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa bán người phụ nữ trên sang Trung Quốc với số tiền là 1 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 35 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã bàn giao các đối tượng trong vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc này.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 31 tháng 8, qua tin báo từ người dân, Trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện xe giường nằm 43 chỗ của nhà xe Hoàng Tâm đi từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Nông do tài xế lái xe Nguyễn Tri Phương, 35 tuổi, ngụ tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước điều khiển đã chở quá số người quy định.
Qua làm việc, lái xe và nhà xe khai nhận khi chạy xe đến địa bàn tỉnh Bình Phước, lái xe nhận tin.
Từ người theo dõi và các nhà xe khác về việc lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát nên lái xe đã đi đường vòng và thuê 4 xe ô tô khác để chuyển số khách chở quá quy định trên xe đi qua các địa điểm có lực lượng công an đang làm việc.
Do đã nắm được các chiêu trò của nhà xe nên khi chiếc xe qua chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn kiểm tra bình thường và không phát hiện vi phạm.
Tuy nhiên, sau đó các lực lượng chức năng tiếp tục theo dõi và bắt quả tang khi chiếc xe này chuyển hết 72 người.
Lên xe và tiếp tục di chuyển.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay sẽ kéo dài 4 ngày và xác định đây là thời điểm lưu lượng hành khách trong và ngoài nước đến với thành phố Đà Nẵng tăng cao.
Bên cạnh việc đầu tư xây dựng điểm đến với nhiều chương trình du lịch hấp dẫn thì công tác kiểm tra, chấn chỉnh, xử lý hoạt động của xe dù, xe taxi trá hình cũng được lực lượng chức năng triển khai quyết liệt.
Đặc biệt khi thành lập đồn công an cửa khẩu.
Đặt tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thì vấn nạn xe dù chặt chém du khách đã giảm đáng kể.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mặc dù đã có khu vực đậu đổ theo quy định đối với xe dịch vụ đón trả khách khi vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thế nhưng tài xế này vẫn cố tình dừng đổ ở khu vực cấm để chờ đón khách.
Ngay lập tức, người điều khiển phương tiện đã bị lập biên bản xử phạt tại chỗ.
Ngày nào em cũng có ra vào sân bay, thì cái lỗi của em hiện tại là cái lỗi đầu.
Đổ. Cũng với cái lý do là chủ quan và khách quan thì em chạy ở ngoài vào thì cứ nghĩ là có những bạn gờ rồ ở trong này.
Đón khách nó ra sớm thì em nghĩ đậu đỗ ở đây thì mình đón khách nó tiện hơn.
Dừng đỗ xe nơi có biển cấm dừng xe và đỗ xe là lỗi vi phạm chủ yếu được đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng phát hiện, xử lý với 38 trường hợp.
Từ ngày 28 tháng 5 năm 2023 đến nay, đồn công an cũng đã tăng cường ra quân tuần tra kiểm soát, kể cả mật phục lẫn công khai.
Qua đó đã lập biên bản xử phạt hai trường hợp tranh giành, lôi kéo hành khách.
Tình trạng cạnh tranh không lành mạnh, chèo kéo làm giá dịch vụ vận tải cũng giảm đáng kể.
Trước những ngày nghỉ lễ 2 tháng 9, công tác kiểm tra xử lý vấn nạn này sẽ được triển khai một cách đồng bộ.
Trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
9, đồn công an tổ chức trực chiến 100% quân số, tăng cường công tác tuần tra, đặc biệt và vào những thời điểm có lượng khách xuống đông.
Để mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh, an toàn, tạo điểm đến thân thiện cho người dân và du khách khi đến với thành phố Đà Nẵng.
Qua điều tra cơ bản, tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng hiện có 6 hãng taxi có hợp đồng nhượng quyền khai thác với gần 1.000 đầu xe.
Đó là chưa kể những phương tiện hoạt động riêng lẻ.
Trong đợt cao điểm này, tổ trật tự thường xuyên nhắc nhở, tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật cho các tài xế tại ga quốc nội và quốc tế.
Và yêu cầu ký cam kết chấp hành các quy định trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Tập trung tuyên truyền cho cái số taxi, Grab và các cái loại hình kinh doanh dịch vụ vận tải trên địa bàn mà hoạt động tại cảng hàng không quốc tế.
Qua đó thì cơ bản thì các tài xế cũng chấp hành nghiêm túc các quy định.
Đồng thời thì cảng hàng không quốc tế cũng ra quân tuần tra và xử lý đối với các vi phạm của các tài xế để mà xử lý nghiêm minh theo quy định.
Đến nay thì cơ bản là tình hình hoạt động giao thông vận tải cũng như trật tự an toàn giao thông tại cảng hàng không quốc tế được an toàn và hiệu quả, không có vấn đề gì phức tạp.
Bản thân của riêng tôi là tài xế thì tôi phải trước tiên phải chấp hành và sau đó tôi cũng có tuyên truyền cho các anh em.
Và thứ nhất là phục vụ khách cho thật là tốt.
Và cho khách hài lòng với khi đến với sân bay Đà Nẵng.
Sân bay là cửa ngõ của thành phố, nơi để lại ấn tượng đầu tiên với du khách.
Do đó, việc vào cuộc kiểm tra truy quét các đối tượng hoạt động bằng hình thức xe dù, lừa chặt chém hoặc có hành vi cư xử thiếu văn minh là việc làm rất cần thiết nhằm xây dựng môi trường du lịch Đà Nẵng thân thiện, an toàn, mến khách.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 9 là ngày đầu của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều người dân lựa chọn rời Hà Nội từ sáng sớm.
Tránh tắc đường nhưng vẫn tiếp tục rơi vào tình trạng ùn tắc kéo dài, đặc biệt là khu vực cửa ngõ phía nam thủ đô.
Lượng phương tiện dồn lên đường vành đai 3 trên cao để ra cửa ngõ thành phố Hà Nội từ sáng sớm nay khiến tuyến này ùn tắc kéo dài tới 10 km.
Dòng ô tô nhích từng mét di chuyển theo hướng từ cầu Mai Dịch, cao tốc Pháp Vân, Cầu Rẽ, Cao Bồ, Mai Sơn, quốc lộ 45.
Tại nút giao Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, mật độ phương tiện gia tăng ngay ở đường vành đai ba trên cao và dưới thấp.
Trong khi đó, khu vực trước trạm thu phí vào cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình, tình trạng dồn ứ phương tiện cũng xảy ra.
Dòng ô tô di chuyển chậm kéo dài hơn 1 km, các phương tiện di chuyển khó khăn và mất nhiều thời gian để qua được trạm thu phí.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 đã bố trí lực lượng phương tiện để ứng trực, sẵn sàng giải quyết tình huống phát sinh trên tuyến.
vâng và trước đó vào chiều tối qua ngày ba mươi một tháng tám
Trên các tuyến đường cửa ngõ hướng về miền Đông, miền Tây, dòng người bắt đầu rời thành phố Hồ Chí Minh để nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Các đội trạm thuộc phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân để đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại các tuyến đường này.
Việc người dân về các tỉnh miền Đông miền Tây nghỉ lễ chủ yếu bằng xe máy, chở theo hành lý con nhỏ có nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao.
Nên phòng cảnh sát giao thông đã chủ động lên kế hoạch phối hợp với các đơn vị thuộc Sở Giao thông Vận tải xây dựng tổ chức các phương án giao thông an toàn thông suốt.
Tại các cửa ngõ ra vào tp hcm, phòng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo các đội trạm ra quân ngay từ chiều ngày 31 tháng 8 để kiểm soát tình hình giao thông.
Tránh ủn ứ cục bộ khiến người dân về quê không an toàn.
Ngoài việc nhắc nhở người dân điều khiển phương tiện chấp hành luật giao thông đi đúng làn đúng tuyến, các tổ công tác còn tặng mũ bảo hiểm cho người dân.
Đội mũ bảo hiểm không đúng chuẩn, tặng khanh lạnh, nước suối cho người dân.
Hành động này của lực lượng cảnh sát giao thông đã góp phần tạo điều kiện cho người dân đi lại trong dịp lễ ngày 2 tháng 9 được an toàn thuận lợi.
Và để đảm bảo an toàn cho nhân dân và du khách, đặc biệt là trong dịp kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai cũng đã huy động 100% quân số.
Toàn bộ lực lượng đã triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, xây dựng các phương án xử lý kịp thời, đảm bảo giao thông thông suốt.
Với mục tiêu hạn chế và làm giảm đến mức thấp nhất về tai nạn giao thông và chống ủn tắc giao thông cục bộ.
Công an thị xã Sapa đã phân công 12 tổ công tác trọng điểm và 3 tổ tuần tra cơ động với trên 100 người tham gia.
Gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố, đoàn viên thanh niên thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phân luồng, hướng dẫn, giải quyết ùn tắc giao thông và các vụ việc có liên quan tại các tuyến đường trong khu vực nội thị xã Sapa.
Sapa là một cái địa bàn trọng điểm về du lịch của tỉnh Lào Cai như cả nước.
Thì dự báo trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 thì Sapa sẽ đón một cái lượng người và phương tiện rất lớn đến với Sapa tham quan, nghỉ dưỡng và du lịch.
Công an thị xã Sapa đã tăng cường tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân và du khách đến Sapa tham quan du lịch được an toàn.
Lực lượng phối hợp tập trung kiểm tra rà soát đảm bảo an toàn giao thông.
Đối với các hoạt động của các phương tiện vận tải hành khách trên địa bàn quản lý, các phương tiện chở khách hoạt động trên các tuyến và tại các bến xe.
Kiên quyết xử lý đối với các hoạt động xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định, xe ghép, xe tiện chuyến, các phương tiện vận chuyển khách trái tuyến.
Trở quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định, các phương tiện vi phạm quy định trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Tổ chức rà soát, kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các phương tiện xe ô tô vận tải hành khách không đảm bảo an toàn, hết hạn kiểm định, quá hạn lưu hành.
Bên cạnh cái chuyên đề về xử lý các cái phương tiện vận tải kinh doanh hành khách.
Cũng như là kinh doanh container, xe đầu kéo, sơ mi rơ móc vi phạm, cũng như là chuyên đề về nồng độ cồn.
Thì song song bên cạnh đấy.
Chúng tôi tăng cường công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình trên tất cả các tuyến trên địa bàn thị xã Sapa.
Khi tới Sapa tôi rất thoải mái, không khí trong lành mát mẻ, khác hẳn với các địa phương khác.
Con người Sapa rất thân thiện. Ở đây tôi cảm thấy mọi thứ rất an toàn và dễ chịu.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn thực hiện nhiệm vụ hướng dẫn các phương tiện đối với xe khách từ 16 chỗ trở lên.
Và xe tải trên 1,5 tấn đi vào trung tâm nội thị thị xã Sapa.
Trong và ngoài khung thời gian cấm đường đã thông báo.
Phân luồng và giải quyết ủn tắc giao thông tại vị trí chốt.
Đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi giải trí của người dân trong kỳ nghỉ được an toàn và thông suốt.
Vâng thưa quý vị, dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Người dân, học sinh, sinh viên trên cả nước sẽ được nghỉ 4 ngày.
Và những tuyến phố vui chơi của thành phố Hà Nội như khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Tây Hồ, đường Giải Phóng.
Sẽ là những tuyến đường nóng thường xảy ra các vi phạm về an ninh trật tự, tụ tập đua xe trái phép.
Và do đó công tác nắm bắt tình hình cũng như xây dựng phương án tuần tra xử lý.
Được Công an tp Hà Nội triển khai nhanh chóng trong những ngày này.
Giờ đêm tại các tuyến phố khu vực Tây Hồ, Hoàn Kiếm.
Theo chân lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đi tuần tra các tuyến phố.
Mặc dù đã muộn nhưng lượng phương tiện vẫn rất đông do người dân đổ ra đường đi chơi lễ.
Xong, hầu hết mọi người đều chấp hành và tuân thủ luật giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, 100% quân số của lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội được huy động.
Để kịp thời ứng phó nhanh với tất cả các tình huống.
Lên phương án sẵn sàng tại các điểm nóng tệ nạn xã hội, các cung đường khả năng cao xảy ra đua xe.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của thành phố Hà Nội cũng như Ban Chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Thì đơn vị trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tổ chức ứng trực quân số cao nhất để phục vụ sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu.
Đặc biệt trong công tác tuần tra kiểm soát thì công tác chống đua xe máy trái phép thì đơn vị đặc biệt quan tâm.
Bắt đầu từ 10 giờ đêm cho đến sáng là khoảng thời gian mà các đối tượng chọn để đua xe.
các đối tượng vi phạm thường trong độ tuổi từ mười bốn đến mười bảy đổ về hà nội để tổ chức vui chơi tụ tập

Bóng dáng lực lượng chức năng, các đối tượng sẵn sàng bỏ chạy với tốc độ cao hoặc bất chấp đâm thẳng vào cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Khi mà để mà dừng được các đối tượng đấy thì rất là khó khăn.
Các đối tượng đấy còn trẻ, tâm lý nó còn chưa vững.
Khi gặp lực lượng chức năng là vẫn còn hoảng sợ.
Một là quay đầu bỏ chạy, hai là có thể là lao thẳng về phía lực lượng chức năng.
Để mà dừng được các đối tượng đấy thì lực lượng chức năng phải sử dụng đến các biện pháp nghiệp vụ.
Theo kế hoạch, từ nay cho đến hết kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bên cạnh công tác tuần tra xử lý vi phạm thì lực lượng chức năng sẽ kết hợp song song tuyên truyền nhắc nhở đối với người dân.
Lực lượng chức năng ngoài kiểm tra giấy tờ thì còn tuyên truyền chúng tôi là ngày mùng 2 tháng 9 không được đua xe trái phép.
ngăn chặn nạn đô xe
ngăn chặn nạn đô xe
Nạn đua xe luôn là nhiệm vụ hết sức nguy hiểm đối với các chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuy nhiên, với tinh thần thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Các chiến sĩ cảnh sát cơ động thành phố Hà Nội quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, đảm bảo cho người dân vui chơi.
nghỉ ngơi an toàn trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tiếp tục với các tin tức khác, thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 8.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 15 bị can.
Liên quan tới vụ án sai phạm trong đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó có 4 bị can đang bỏ trốn gồm: 1. Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC. 2. Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC. 3. Trương Thị Xuân Loan.
Trưởng ban quản lý dự án ba công ty AIC. 4. Nguyễn Thị Tích, Tổng giám đốc công ty Mofa.
Cả bốn bị can đều đang bị truy nã theo các quyết định truy nã trước đó và tiếp tục bị truy tố về hành vi phạm tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Bộ Công an tiếp tục kêu gọi 4 bị can nêu trên.
Và các bị can, bị án khác trong vụ án AIC đang lẩn trốn đến cơ quan công.
An hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất hoặc các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Để đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định.
Tại điều 60 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015. Nếu tiếp tục bỏ trốn, các cơ quan tiến hành tố tụng.
Coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa và bị truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm năm mươi bốn hoặc chín mươi một sáu trăm bảy mươi bảy bảy nghìn
091 677 7767. Huy động vốn để mua đất nhưng mục đích là lừa đảo, Nguyễn Thị Hậu trú tại thành phố Quảng Ngãi vừa bị phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố và bắt giam. Hậu đã đưa thông tin giả về việc có người.
Bán đất và kêu gọi góp tiền để mua qua bán lại nhằm thu lợi. Thực tế, Hậu không dùng tiền đóng góp.
Để buôn bán như cam kết mà chỉ lấy tiền của người sau trả cho người trước, phần còn lại thì chiếm đoạt.
từ tháng bốn cho đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022, Hậu đã chiếm đoạt của nạn nhân 4,7 tỷ đồng.